Hàng năm cứ mỗi dịp xuân về, bà con đồng bào dân tộc Thái ở thành phố Sơn La cũng như các nơi khác trên địa bàn tỉnh Sơn La lại tổ chức lễ hội ném còn và các trò chơi dân gian ngày xuân.
Đây là một truyền thống văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc có từ lâu đời của bà con đồng bào dân tộc Thái nơi đây.
Tham gia lễ hội ném còn thường là những nam thanh nữ tú trong bản chưa vợ, chưa chồng, chơi theo cách tỏ tình giao duyên hoặc cũng có thể là thi thách đấu.
Trai gái ăn mặc theo trang phục truyền thống của dân tộc mình.
Chơi ném còn phải có hai đội, một đội nam và một đội nữ, lấy cây nêu làm ngăn cách, nhìn hướng vào nhau.
Số lượng người chơi ở mỗi đội không hạn chế.
Hai bên nam nữ vừa tung còn, vừa hát đối vui vẻ, tạo không khí phấn khởi cho một năm mới 2017 làm ăn sản xuất tốt hơn.
Năm nay, kinh tế nhà tôi khá hơn năm ngoái rồi, có của ăn của để, cuộc sống cũng tốt hơn, có tiền sắm Tết cho gia đình.
Hôm nay được đi chơi lễ hội, vui lắm, mong năm mới làm ăn sản xuất sẽ được nhiều hơn.
Sơn La hiện có trên 70% là người dân tộc Thái.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước nên đời sống vật chất, tinh thần của bà con đã được nâng lên đáng kể.
Nhờ vậy, bà con đồng bào dân tộc Thái nơi đây có điều kiện để phát huy truyền thống và giữ gìn bản sắc của dân tộc mình.
Hàng năm, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, các bản làng trong huyện lại tổ chức các trò chơi dân gian.
Như ném còn, kéo co, đẩy gậy, tó má lẹ, đi cả kheo.

Của huyện miền núi Sơn La trên những sườn đồi hoa đào tưng bừng khoe sắc thắm.